Do nắng nóng kéo dài từ đầu mùa khô đến nay làm nhiều sông suối tại tỉnh Quảng Bình cạn kiệt.
Tại nhiều địa phương thì tình trạng xâm nhập mặn sâu khiến người dân thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Trước tình hình đó, Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Đã làm nhiều điểm cấp nước miễn phí cho bà con có nước sinh hoạt hàng ngày.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là điểm cấp nước miễn phí cho người dân tại xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nhờ điểm cấp nước miễn phí này mà hơn 2 tháng nay.
Người dân ở đây và các vùng lân cận có nước sinh hoạt hàng ngày đầy đủ và đảm bảo.
Đến thời điểm này, tại Quảng Bình vẫn đang nắng hạn, để giúp người dân có nước sạch sinh hoạt.
Trung tâm nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Đã làm 5 điểm cấp nước miễn phí cho bà con xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa và xã Quảng Kim, huyện Quảng Trạch.
Trung bình mỗi ngày, các điểm cấp nước này cấp khoảng 250 mét khối nước cho trên 700 hộ dân.
Chúng tôi sẽ mở các cái điểm tiếp theo nữa để phục vụ cho bà con trong khi tình hình nắng nóng và hạn hán kéo dài này.
Hiện Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Bình đang nghiên cứu.
Tìm nguồn nước mới đủ mạnh để cấp thêm cho các khu vực nông thôn.
Chủ động nguồn nước sinh hoạt nhằm ứng phó với hạn hán, xâm nhập mặn trong những năm tiếp theo.